các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Ngày hôm nay. Thưa quý vị, liên quan đến tình trạng cạo trọc đồi để làm dự án bất động sản gây bức xúc.
Trong dư luận thời gian vừa qua, thì Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Lâm Đồng.
Vừa ra thông báo kết luận của Chủ tịch tỉnh Trần Văn Hiệp liên quan đến công tác.
Quản lý nhà nước về phân lô, bán nền và quản lý bảo vệ rừng tại huyện Bảo Lâm.
Cụ thể, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Lâm Đồng đã yêu cầu huyện ủy.
Ủy ban Nhân dân huyện Bảo Lâm siết chặt công tác quản lý nhà nước về quy hoạch đất đai.
Chấn chỉnh xử lý nghiêm, dứt điểm việc hiến đất làm đường, tách thửa.
Cấp giấy chứng nhận quyền sử dụng đất trái quy định, đồng thời nhanh chóng khắc phục.
Triệt để và xử lý tình trạng phân lô, bán nền trái quy định.
Trước mắt, Ủy ban Nhân dân tỉnh Lâm Đồng chỉ đạo tạm dừng toàn bộ việc tác động.
Đầu tư xây dựng, thi công công trình trên đất thuộc khu vực tổ chức, hộ gia đình.
Cá nhân tách thửa trái quy định để làm dự án Sun Value tại thôn 5, 6, xã Lộc Quảng.
Và khu vực ông Nguyễn Mạnh Tưởng tách thửa tại thôn 4 xã Bờ Lá để làm dự án.
Ủy ban Nhân dân tỉnh Lâm Đồng giao Sở Xây dựng báo cáo và tham mưu Ủy ban Nhân dân tỉnh.
Chỉ đạo xử lý dứt điểm những khu vực hiến đất hình thành đường giao thông mới.
Để tách thửa theo quy định và không để thất thoát ngân sách nhà nước.
Thời gian hoàn thành trong tháng 2.
Theo Ngân hàng Thế giới thì nền kinh tế Việt Nam được đánh giá sẽ khởi sắc trong năm 2020.
Với tăng trưởng GDP.
Ở mức 5,5% nhờ chính sách tài khóa được nới lỏng hơn.
Báo cáo của World Bank được đưa ra với giả định đại dịch COVID-19 sẽ được kiểm soát trong và ngoài nước.
Khu vực dịch vụ của Việt Nam sẽ dần phục hồi khi người tiêu dùng và nhà đầu tư lấy lại niềm tin.
Trong khi lĩnh vực công nghiệp chế biến, chế tạo được hưởng lợi nhờ nhu cầu ổn định từ Mỹ, EU và Trung Quốc.
Theo báo cáo ngày 13 tháng 1 của Ngân hàng Thế giới, năm 2022, tăng trưởng GDP Việt Nam sẽ tăng tốc.
Dự báo tăng lên mức 5,5% so với 2,6% năm 2021.
Thâm hụt ngân sách và nợ công được kỳ vọng sẽ vẫn bền vững.
Với tỷ lệ nợ trên GDP dự kiến là 58,8%, thấp hơn nhiều so với mức trần theo quy định.
Trong năm 2021, Việt Nam bị ảnh hưởng nghiêm trọng bởi đợt dịch COVID-19 kéo dài từ tháng 4.
làm chệch quá trình phục hồi trong quý 3 năm 2021.
GDP giảm hơn 6% trong quý 3. Hệ quả là GDP của Việt Nam năm 2021 ước tính chỉ tăng trưởng 2,5.
Thấp hơn 4,2% so với dự báo của Ngân hàng Thế giới đưa ra hồi tháng 12 năm 2020.
Dù vậy, theo Ngân hàng Thế giới, triển vọng tăng trưởng của Việt Nam vẫn ẩn chứa nhiều rủi ro.
Đặc biệt là trước diễn biến chưa rõ ràng của đại dịch, sự bùng phát của các biến thể mới.
Có thể dẫn đến việc phải tái áp đặt các biện pháp giãn cách xã hội, ảnh hưởng đến các hoạt động kinh tế.
Thưa quý vị, công ty cổ phần quản lý quỹ Vinacapital vừa công bố kết quả hoạt động năm 2000.
Với lợi nhuận tăng trưởng ấn tượng và dẫn đầu thị trường nhờ sự bùng nổ của thị trường chứng khoán Việt Nam.
Quỹ do Vinacapital quản lý, lợi nhuận của VSAP đạt tới 67.
Tiếp tục vị trí dẫn đầu toàn thị trường kể từ năm 2000.
Xếp thứ hai là VEOF với mức sinh lời 56.
Cả hai quỹ đầu tư cổ phiếu này đều đạt hiệu suất vượt xa chỉ số tham chiếu VN Index.
Cộng 35,7% ghi nhận tại thời điểm cuối năm 2019.
Lợi nhuận của VIBF đạt 35,2%, xếp thứ hai trong nhóm quỹ cân bằng.
Có cùng chiến lược đầu tư.
Còn quỹ VFF đạt 7,7%, dẫn đầu nhóm quỹ trái phiếu.
Tổng tài sản của 4 quỹ đạt hơn 3.000 tỷ đồng, tăng 57,6% so với năm trước.
Đây là năm thứ hai liên tiếp đạt vị thế dẫn đầu về hiệu suất hoạt động.
Quỹ đầu tư cổ phiếu tiếp cận thị trường Việt Nam VSAP.
Chủ yếu đầu tư vào các cổ phiếu hạn chế sở hữu nước ngoài.
Cổ phiếu của những công ty có vốn hóa vừa và nhỏ.
Hoạt động trong các lĩnh vực có tiềm năng tăng trưởng tốt với lợi thế cạnh tranh.
Nhờ chiến lược kinh doanh.
Và phân khúc thị trường riêng biệt.
Thưa quý vị, hàng trăm tấn thanh long ruột đỏ không xuất khẩu được ở miền Tây Nam Bộ.
Đã được người dân thành phố Hồ Chí Minh chung tay giải cứu trong mấy ngày qua.
Thưa quý vị và các bạn, trong thời gian qua do gặp khó trong việc xuất khẩu.
Hàng trăm tấn thanh long ở miền Tây Nam Bộ đã được người dân thành phố Hồ Chí Minh chung tay ủng hộ.
Ngoài giá rẻ hơn so với bình thường.
Thì đây cũng là một hành động nhằm giúp đỡ người dân trong thời điểm khó khăn.
Liên tiếp mấy ngày qua đã có hàng trăm tấn thanh long ruột đỏ được vận chuyển về thành phố Hồ Chí Minh để bán.
Mỗi bịch được gói sẵn 10 kg có giá 50.000 đồng.
Đây là mức giá rất rẻ so với mức giá mua tại siêu thị trên 20.000 đồng một ký.
Theo ghi nhận hiện nay tại địa bàn thành phố Hồ Chí Minh có nhiều điểm bán thanh long giải cứu như vậy.
Giá bán cũng khá rẻ, dao động từ 5.000 đến 10.000 đồng một kg.
Chúng tôi đã giúp đỡ cho đồng bào miền Tây á, là đến thời điểm hôm nay là một tuần được hơn 100 tấn rồi.
Thanh long mà chúng tôi là giúp cho bà con được thu nhập vậy thôi chứ chúng tôi không có lợi nhuận, là không có ý lợi nhuận.
Theo Sở Công Thương tỉnh Long An, hiện thanh long tại địa phương đang vào vụ thu hoạch.
Dự kiến từ nay đến Tết Nguyên đán Nhâm Dần với sản lượng khoảng 20.000 tấn.
Thêm vào đó, thanh long còn tồn trong kho lạnh khoảng 6.000 tấn vẫn chưa được xuất khẩu.
Đây sẽ là thời điểm khó khăn đối với người nông dân.
Theo tính toán của Google.
Và hai đơn vị thống kê khác, quy mô thị trường thương mại điện tử Việt Nam năm 2021 tăng trưởng đến 53% so với năm 2020, lên 13 tỷ đô la Mỹ.
Đây là lĩnh vực tăng trưởng mạnh nhất giữa khó khăn mà Covid-19 mang lại.
Lý giải dễ dàng nhất cho sự tăng trưởng phi mã này chính từ quá trình chuyển đổi số trong vận hành và kinh doanh được rút ngắn.
Báo cáo Economy C 2021 chỉ ra rằng Việt Nam có đến 8 triệu người tiêu dùng kỹ thuật số mới từ khi đại dịch bắt đầu.
Tính đến nửa đầu năm 2000.
Trong đó 55% đến từ các khu vực không thuộc cấp thành thị.
Số liệu này thể hiện ở cả người mua và người bán.
Dễ nhận thấy xu hướng này qua đánh giá của các sàn thương mại điện tử dạng rao vặt, nơi các tài khoản bán hàng cá nhân tăng đột biến.
Bên cạnh đó, mình thật sự có những sản phẩm rất là có giá trị lớn, nhà cửa, bất động sản, xe cộ, xe hơi, ô tô.
Thì những sản phẩm này chắc chắn một điều là trong mùa dịch gần như không có giao dịch. Cũng trong đại dịch mình lại thấy xuất hiện những ngành hàng mới.
Đơn giản là bởi vì cái nền tảng công nghệ của mình nó quá dễ sử dụng, nó quá hiệu quả.
Trong mùa dịch, chúng tôi đã rất bất ngờ khi có nhiều cơ hội kết nối hơn như vậy.
Ngoài những câu chuyện mà chúng ta đã làm trong những năm qua như là đồ cũ, như là bất động sản, như là xe cộ.
Và hy vọng là chúng tôi sẽ thấy thêm nhiều cái tín hiệu này trong thời gian sắp tới.
Ngày càng nhiều nhà bán hàng và khách hàng đến từ những đô thị nhỏ và nông thôn.
Shopee đánh giá dịp ngày 12 tháng 12 vừa rồi, những nhà bán hàng bên ngoài khu vực đô thị lớn.
Ghi nhận mức tăng trưởng gấp 11 lần về số lượng đơn hàng so với trung bình ngày thường.
Sàn Tiki đã nhận thêm được 258 triệu đô la Mỹ trong vòng Series E hồi tháng 11.
Với nhiều kỷ lục bán hàng tiếp tục được phá vỡ trong các đợt kích cầu ngày song trùng.
Ngoài ra thì đây cũng thể hiện rõ được xu hướng chuyển dịch thói quen tiêu dùng thông thường sang các nhóm sản phẩm thiết yếu.
Sức khỏe, ưu tiên cho những mặt hàng thuộc danh nhu yếu phẩm trong ngân sách chi tiêu hàng tháng của gia đình.
Đặc biệt là ngành mẹ và bé FMCG, do nhu cầu chuẩn bị cho mùa mua sắm và lễ hội cuối năm.
Có đẩy mạnh những chính sách và giá trị dịch vụ, giá trị gia tăng cho khách hàng như mã giảm giá, mã free ship miễn phí vận chuyển.
Dịch vụ Tiki Now giao hàng 2 giờ, giao hàng trong ngày, hoặc là Tiki Pro giao hàng và lắp đặt ngay tại nhà.
Để khách hàng của Tiki có thể an tâm mua sắm thuận lợi.
Ngoài ra thì Tiki cũng có kết hợp và làm việc sâu sát với các thương hiệu, đối tác để đảm bảo bình ổn giá.
Đồng thời đưa ra những deal giảm sâu đến 90% cùng các combo quà tặng độc quyền.
Đặc biệt trong các ngành hàng có nhu cầu cao như là thời trang, sản phẩm tươi sống, FMCG và điện tử.
Theo báo cáo của Sync Đông Nam Á năm 2021 của Facebook và Bain Company.
Tại Việt Nam, cứ 7 trong số 10 người tiêu dùng đã được tiếp cận kỹ thuật số.
Điều đó đồng nghĩa với việc cả nước đã có 53 triệu người tiêu dùng số vào cuối năm 2021.
Việt Nam cũng được kỳ vọng là thị trường tăng trưởng nhanh nhất khu vực Đông Nam Á.
Với tổng giá trị hàng hóa thương mại điện tử ước đạt 56 tỷ usd vào năm 2025.
Như vậy cái việc mà số hóa và chuyển đổi số nó nằm trong chiến lược.
Phần lớn các doanh nghiệp chúng ta đã có cái sự chuẩn bị này.
Tuy nhiên, khi mà đọc xem các cái số liệu của các doanh nghiệp thì chúng tôi thấy rằng là cộng đồng doanh nghiệp chúng ta.
Nhìn chung vẫn phải còn nỗ lực nhiều, vẫn phải đầu tư nhiều về thời gian.
Kể cả về mặt tiền bạc, về mặt chuyên môn.
Rất là công phu.
Từ 3 tới 5 năm và tốn rất nhiều tiền.
Tuy nhiên đó là nền tảng rất là vững chắc để chúng ta đi vào.
Cho nên nói về mặt số hóa thương mại điện tử là nói về vấn đề tầm nhìn.
Về lâu dài chứ không chỉ riêng trong đại dịch.
Kỳ vọng và dự báo phát triển của thương mại điện tử Việt Nam rất cao.
Song đối tượng hưởng lợi hiện nay đang tập trung vào doanh nghiệp điều hành các sàn.
Bởi tỷ lệ hàng Việt trên các sàn thương mại điện tử vẫn thấp.
Có chưa đến 20% shop mặt hàng được tìm mua trên các sàn mùa dịch là hàng Việt Nam.
Theo thống kê của iPrice. Điều này cho thấy quy trình chuyển đổi số trong phân phối.
Và đưa đến người tiêu dùng Việt của các thương hiệu nội địa đang thấp.
Những rào cản lớn nhất hiện đang là gì?
Vì lợi nhuận cao, nhiều đối tượng thay vì lén lút đã công khai buôn bán pháo lậu.
Trên các trang mạng xã hội.
Chuyên mục Thành phố An toàn hôm nay sẽ chỉ ra những hậu quả khó lường mà pháo nổ gây ra.
Đặc biệt là đối với các em thiếu niên, học sinh trong những ngày Tết đang cận kề.
Thiếu niên này lên mạng.
Tự đặt mua các loại thuốc pháo và vỏ nhựa hình dạng trái banh.
Về tự chế tạo rồi chia sẻ với bạn bè để cùng sử dụng.
Con lên mạng thấy, trên mạng thấy ham vui quá.
Rồi con lên mạng con đặt số thuốc đó về.
Còn cách khoảng cỡ một tuần thì giao tới.
Xong rồi về tới nhà, xong rồi con học, con xem lại trên mạng.
Con coi mạng trong.
Con làm theo hướng dẫn trên mạng.
Có lẽ chưa bao giờ tình trạng mua bán pháo nổ trên mạng xã hội.
Lại diễn ra một cách công khai, phức tạp như hiện nay.
Chỉ cần gõ từ khóa mua bán pháo trên thành công cụ tìm kiếm của mạng xã hội Facebook.
Sẽ cho ra hàng loạt các trang, hội, nhóm bán pháo rất đa dạng.
Đối tượng nó manh động là nó vận chuyển các cái phế phẩm.
Cái vật để chế tạo ra pháo.
Như thuốc nổ này.
Thuốc pháo nè.
Rồi các cái dây dẫn này.
Là nó rã ra, nó cái tinh vi là nó chuyển từ đường mạng về.
Dựa vào cái trang mạng là chuyển về cho các cái số đối tượng trên này.
Là tự chế tạo và sử dụng.
Tùy theo hành vi, mức độ vi phạm của các đối tượng mà cơ quan chức năng có biện pháp xử lý cho phù hợp.
Nếu đủ yếu tố cấu thành tội phạm thì sẽ xử lý hình sự theo pháp luật hiện hành.
Riêng đối với các cơ quan chức năng, chúng tôi sẽ quyết liệt xử lý nghiêm các hành vi vi phạm buôn bán, tàng trữ, sử dụng trái phép pháo nổ.
Việc sử dụng pháo nổ trái phép không những ảnh hưởng rất lớn đến tình hình an ninh trật tự.
Mà còn gây nguy hiểm đến tính mạng, sức khỏe của chính bản thân người sử dụng và với mọi người xung quanh.
Điển hình như vụ một em học sinh lớp 9 bị nát cả bàn tay, trên người có nhiều vết thương.
Đây là hậu quả của một vụ đốt pháo trái phép vừa xảy ra trên địa bàn thị trấn Lạc.
Tánh, huyện Tánh Linh, tỉnh Bình Thuận.
Chỉ vì một phút tò mò, ham vui mà đã để lại hậu quả không nhỏ.
Bọn con đi chơi gồm 6 người là đi lên trường để nhận giấy, nhưng mà quẹo vô cái quán là chưa tới giờ để nhận.
Bọn con có bạn Thành móc ra một quả pháo rồi đưa cho con. Rồi.
Kêu bạn Tiến đi mua hột quẹt, rồi mua hột quẹt xong rồi ra sau cái đình Lạc Hà để đốt. Em vừa châm lửa lên là nổ trên tay luôn. Sau đó em thấy máu chảy ra, em kêu mấy bạn mua đồ quấn lại cho em, nhưng mà trở lên bệnh viện người ta may lại chứ. Khi mấy bạn nên bỏ đi chứ hậu quả ghê lắm. Nhằm kịp thời phát hiện, xử lý các hành vi tàng trữ, mua bán, vận chuyển sử dụng pháo trên địa bàn dịp trước, trong và sau Tết Nguyên đán Nhâm Dần 2022, lực lượng công an đã triển khai các biện pháp nghiệp vụ để đấu.